Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão trong ngày hôm nay, vùng nguy hiểm trên Biển Đông, vùng có bán kính gió mạnh từ cấp 6, giật cấp 8 trở lên sẽ là từ vĩ tuyến 11,5 độ Vĩ Bắc đến vĩ tuyến 16,5 độ Vĩ Bắc, phía đông kinh tuyến 114 độ Kinh Đông.
Ngoài ra, do ảnh hưởng của không khí lạnh được tăng cường nên từ ngày 4 tháng 12 đến ngày 6 tháng 12, ở vịnh Bắc Bộ có gió đông bắc mạnh cấp 6, có lúc cấp 7, giật tới cấp 8.
Khu vực Bắc và giữa Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Khu vực phía Tây của Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển phía Tây huyện đảo Trường Sa có gió Đông Bắc mạnh cấp 6 đến cấp 7, giật tới cấp 9, khiến cho biển động mạnh.
Riêng vùng biển phía đông của Bắc và giữa Biển Đông có gió mạnh dần lên mức cấp 9 đến cấp 10, vùng gần tâm bão đi qua là cấp 11 đến cấp 12, giật cấp 15, khiến cho biển động dữ dội.
Đó là diễn biến của cơn bão số 7 và thời tiết trên các vùng biển.
Còn trên đất liền, dự báo trong ngày hôm nay, khu vực Bắc Bộ và các tỉnh Bắc Trung Bộ, các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Hà Tĩnh tiếp tục chịu ảnh hưởng của khối khí lạnh khô.
Vì thế mà lúc này ngoài trời vẫn còn khá là rét, ở Bắc Bộ mức nhiệt chỉ ở mức từ 12 đến 15 độ.
Trong khi đó các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Hà Tĩnh, nhiệt độ cũng chỉ ở mức từ 15 đến 17 độ.
Tuy nhiên, cùng với nắng sớm, nhiệt độ cao nhất trong ngày hôm nay ở Bắc Bộ cũng như các tỉnh phía Bắc của miền Trung sẽ tăng lên ngưỡng.

Lui xuống phía Nam, trong ngày hôm nay cả hai khu vực Nam Bộ và Tây Nguyên đều sẽ có nắng từ sớm.
Dưới tác động sưởi ấm của những tia nắng nên nhiệt độ trong ngày hôm nay trên các khu vực sẽ nhanh chóng tăng lên.
Dự báo đến trưa và chiều nay, nhiệt độ ở Tây Nguyên sẽ phổ biến ở mức từ 25 đến 28 độ.
Trong khi đó khu vực Nam Bộ, nhiệt độ sẽ ở mức từ 30 đến 32 độ.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.